Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, trong ngày 29 tháng 4, ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, cả nước đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông, làm 14 người chết, 17 người bị thương.
Trong đó, đường bộ xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông, làm 13 người tử vong và 17 người bị thương. Đường sắt xảy ra một vụ tai nạn giao thông, làm một người tử vong.
Trước đó, ngày 28 tháng 4, cả nước xảy ra 15 vụ tai nạn giao thông, làm 12 người tử vong, bị thương 7 người.
Như vậy, sau 2 ngày nghỉ lễ, cả nước xảy ra 40 vụ tai nạn giao thông, làm 26 người tử vong, bị thương 24 người.
Ngày 29 tháng 4, đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia nhận được gần 13 cuộc gọi và tin nhắn của người dân phản ánh về việc tăng giá vé, nhồi nhét hành khách, chở quá số người quy định và tình trạng ùn tắc giao thông tại một số tuyến đường.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã yêu cầu các đơn vị có liên quan thực hiện kiểm tra, xử lý theo nội dung các thông tin được phản ánh.